Cập nhật các ca mắc COVID-19 mới, cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày, hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố chỉ đạo Sở Y tế và các đơn vị liên quan.
Chuẩn bị sẵn sàng hệ thống trang thiết bị, dây chuyền lạnh tại các tuyến để đảm bảo việc tiếp nhận.
Bảo quản các loại vaccine COVID-19 với số lượng lớn được cung ứng trong quý 4 2021.
Sau nhiều ngày không có F0 ngoài cộng đồng, thành phố Hà Nội lại phát hiện chùm ca F0 ở quận Hà Đông.
Ngay sau đó, lãnh đạo CDC Hà Nội đã có lý giải về vấn đề này.
Những ngày qua, có rất nhiều người ở các tỉnh phía Nam về quê ở Nghệ An.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện một số người dân mắc COVID-19.
Trong đó có những người tiêm từ 1 đến 2 mũi vaccine.
Hàng trăm người dân từ các tỉnh phía Nam xuyên đêm về quê tránh dịch.
Nhưng khi đến địa phận tỉnh Quảng Nam thì họ phải đánh vật với mưa lũ, sạt lở.
Khiến cuộc hồi hương của họ càng trở nên gian nan.
Rạng sáng 8 tháng 10, hàng trăm người dân các tỉnh Nghệ An, Thanh Hóa, Hà Tĩnh.
Dừng chân ở trạm trung chuyển phía Nam hầm Hải Vân, Đà Nẵng.
Trước cảnh sát giao thông dẫn qua hầm.
nhiều người dân đã lựa chọn về quê mỗi người dân là những hoàn cảnh khó khăn khác nhau
Đang cùng chung một con đường tránh dịch trở về quê hương.
Nhiều cặp vợ chồng trẻ phải lựa chọn về quê vì không có việc làm, không còn tiền.
Chấp nhận bồng bế theo con nhỏ trong hành trình vạn dặm rời các tỉnh phía Nam.
Nhằm giảm tải cho các khu cách ly tập trung, đồng thời giúp người dân thoải mái hơn trong sinh hoạt.
An Giang cho người dân về nhà cách ly.
Khi có kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm cho biết đã có những tín hiệu khả quan.
Sau một tuần mở cửa kinh tế theo chỉ thị 18 của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Y tế đề nghị ubnd các tỉnh, thành phố chỉ đạo Sở Y tế và các đơn vị liên quan.
Chuẩn bị sẵn sàng hệ thống trang thiết bị, dây chuyển lạnh.
Để đảm bảo việc tiếp nhận, bảo quản các loại vaccine covid mười chín.
Với số lượng lớn được cung ứng trong quý tư 2021.
Bộ cũng đề nghị các đơn vị tổ chức tiếp nhận và triển khai tiêm chủng vaccine ngay sau khi được phân bổ.
Đẩy nhanh hơn nữa tiến độ tiêm chủng vaccine covid mười chín cho các đối tượng theo chỉ đạo của chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ và Bộ Y tế, tăng độ bao phủ mũi 1 và tiêm mũi 2.
Cho những đối tượng đã tiêm đủ mũi một, đủ theo thời gian quy định, đảm bảo an toàn và hiệu quả.
Các địa phương coi công tác tiêm chủng là nhiệm vụ trọng tâm và quan trọng trong thời gian tới.
Sử dụng tối đa vaccine được cấp, không để lãng phí vaccine.
Chuẩn bị sẵn sàng triển khai tiêm chủng cho các đối tượng khác khi có hướng dẫn của Bộ Y tế.
Ngày 7 tháng 10, 608.400 liều vaccine Pfizer ngừa COVID-19 đã về đến sân bay Tân Sơn Nhất.
Thành phố Hồ Chí Minh, nâng tổng số vaccine Mỹ tài trợ cho Việt Nam lên hơn 8,1 triệu liều.
Cùng ngày, nước ta đã tiêm chủng được gần 50 triệu liều vaccine covid mười chín.
Tỷ lệ sử dụng đạt khoảng 75% so với tổng số vaccine đã phân bổ.
Khoảng 12,5 triệu người đã được tiêm đủ hai liều, đạt 17,4% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Sau nhiều ngày không có F0 ngoài cộng đồng, thành phố Hà Nội lại phát hiện chùm ca F0 ở quận Hà Đông.
Ngay sau đó, lãnh đạo CDC Hà Nội đã có lý giải về vấn đề này.
Ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm.
Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết, việc thành phố ghi nhận 3 F0 ở phường La Khê.
Quận Hà Đông là điều đã được cơ quan y tế dự báo từ trước.
Bởi lẽ dịch bệnh đã có thời gian quá dài âm ỉ trong cộng đồng.
Vì vậy, ở thời điểm hiện tại, Hà Nội không thể sạch dịch như năm ngoái.
Mà thay vào đó, các ca bệnh ghi nhận ở cộng đồng sẽ ở mức hạn chế nhất.
Đề cập lại chùm ca bệnh liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Ông Tuấn cho biết hiện chùm ca này đã được kiểm soát và bệnh viện sẽ nhanh chóng hoạt động trở lại bình thường.
Về công tác phòng chống dịch tại phường La Khê, Phó Giám đốc CDC Hà Nội cho biết.
Các cơ quan liên quan đang tích cực thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Cố gắng tìm ra nguồn lây của các trường hợp này, song song với công tác truy vết, khoanh vùng, dập dịch.
Việc tìm được nguồn lây sẽ giúp cơ quan chức năng biết được hướng đi của dịch.
Rằng dịch sẽ còn lan ra khu vực nào hay chỉ ở trong hộ gia đình này.
Thành phố đã khuyến cáo tuyên truyền rất mạnh về việc có biểu hiện ho sốt phải thông báo ngay.
Với cơ quan y tế để được xét nghiệm COVID-19 miễn phí.
Những ngày qua có rất nhiều người ở các tỉnh phía Nam về quê ở Nghệ An. Qua kiểm tra, lực lượng chức năng.
Đã phát hiện một số người dân mắc COVID-19, trong đó có những người tiêm từ 1 đến 2 mũi vaccine.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Nghệ An cho biết, trong 12 giờ tính từ 18 giờ ngày 7 tháng 10.
Đến 6 giờ ngày 8 tháng 10, tỉnh Nghệ An ghi nhận 5 ca dương tính với SARS-CoV-2 mới, trong đó có 4 trường.
Hợp là người đi từ các tỉnh phía Nam về quê. Trước đó, theo CDC Nghệ An, tính từ 6 giờ đến 18 giờ.
Ngày 7 tháng 10, tại Nghệ An ghi nhận thêm 8 ca dương tính với SARS-CoV-2, trong đó có 5 trường hợp là.
Những người dân từ các tỉnh phía Nam về quê. Trong số những trường hợp này, có những người đã tiêm từ.
Đến hai mũi vaccine. Như vậy, từ đầu mùa dịch đến nay, trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã ghi nhận.
1.905 người mắc qua COVID-19 ở 21 địa phương. Lũy tích số bệnh nhân điều trị đã khỏi bệnh ra.
Viện là 1.791 người, số bệnh nhân tử vong là 19 người, số bệnh nhân hiện đang điều trị là 95 người.
Hàng trăm người dân từ các tỉnh phía Nam xuyên đêm về quê tránh dịch. Nhưng khi đến địa phận tỉnh.
Quảng Nam thì họ phải đánh vật với mưa lũ, sạt lở, khiến cuộc hồi hương của họ càng trở nên gian nan.
Những ngày qua, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Mưa lớn liên tục xảy ra trên địa bàn tỉnh Quảng Nam. Điều đáng nói, dù trời mưa lũ những ngày.
Này, nhưng hàng ngàn người dân đang làm ăn sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam vẫn xuyên.
Đêm tiếp tục hành trình về quê. Khi đến địa phận Quảng Nam, mưa lớn, nước lũ trên thượng nguồn đổ.
Về khiến nước lũ từ các con sông dâng cao, tràn ra đường và một số tuyến đường nước lũ tràn qua xảy.
Ra sạt lở khiến người dân gặp vô vàn khó khăn. Anh Trần Hoàng Vương ở thành phố Đà Nẵng cùng các thành viên.
Lạc bộ xe bán tải Đà Nẵng cho biết, các nhóm từ thiện ở Đà Nẵng đã đồng hành hỗ trợ đoàn người.
Trở về quê từ chốt đèo Lò Xo, Phước Sơn, Quảng Nam ra đến Lăng Cô, Thừa Thiên Huế.
Một đoàn người về từ các tỉnh phía Nam khi đi qua địa bàn Quảng Nam thì bị mắc kẹt trong dòng nước lũ.
Ngay sau đó, đoàn người này đã được lực lượng cảnh sát giao thông hỗ trợ vượt qua an toàn và được đưa.
Đến thành phố Đà Nẵng để tiếp tục hành trình. Trung tá Nguyễn Hồng Sơn, đội trưởng đội cảnh sát giao thông.
Số 2 thuộc Phòng Cảnh sát Giao thông, Đường bộ, Đường sắt Công an tỉnh Quảng Nam cho biết.
Lúc 0 giờ 30 phút ngày 8 tháng 10, một đoàn người khoảng 200 xe máy với 400 người đi từ các tỉnh.
Phía Nam về quê tránh dịch thì gặp mưa lũ. Khi đến tại km 68 thuộc thị trấn Thạnh Mỹ thì cũng là lúc.
Dòng nước lũ tràn ra đường khiến một số người dân bị mắc lại, nhưng sau đó đã được sự hỗ trợ của.
Người dân cùng với lực lượng chức năng thì các phương tiện đã lần lượt được đưa ra khỏi dòng nước lũ an toàn.
Rạng sáng mùng 8 tháng 10, hàng trăm người dân các tỉnh Nghệ An, Thanh Hóa, Hà Tĩnh dừng chân ở trạm.
Trung chuyển phía nam hầm Hải Vân, Đà Nẵng, chờ cảnh sát giao thông dẫn qua hầm về quê. Mỗi người.
Dân là những hoàn cảnh khó khăn khác nhau, đã cùng chung một con đường tránh dịch trở về quê hương.
Họ phần lớn làm công nhân, phụ hồ, rời miền Nam từ ngày mùng 5 tháng 10 bằng xe máy. Trong dòng người ấy.
Có nhiều gia đình mang theo con nhỏ cùng về, những đứa trẻ mệt nhoài sau chặng đường dài.
Trên chiếc xe máy cùng cha mẹ về quê. Di chuyển qua các tỉnh miền Trung, mưa nặng hạt liên tục.
Đổ xuống khiến hành trình về quê của người dân thêm khó khăn. Khi đến Đà Nẵng, nhiều người ướt sũng.
Lạnh co ro, khuôn mặt phờ phạc. Các nhóm từ thiện soạn sẵn bánh mì, cháo, nước uống cho họ ăn lấy sức.
Tại trạm trung chuyển, nhiều người mặc nguyên áo mưa nằm tạm trên tấm bìa cứng hoặc tranh thủ.
Chợp mắt ngay trên xe máy trong lúc lực lượng chức năng bố trí xe dẫn đường. Vượt quãng đường dài dưới.
Thời tiết mưa lạnh, nhiều người gần như kiệt sức. Từ 2 ngày nay, những người về quê từ miền Nam.
Khi qua đèo Hải Vân, thay vì chạy đường núi, đã được lực lượng chức năng dẫn đường qua hầm. Anh.
Lê Đình Hóa chạy xe máy cùng đoàn về Thanh Hóa chia sẻ. Chạy xe gần 3 ngày, tôi ngủ được hơn.
2 tiếng, dọc đường đi hai mắt cứ díu lại, tranh thủ chờ qua hầm, tôi và vợ tìm được chỗ.
Trống ngủ lấy sức về quê. Nhiều cặp vợ chồng trẻ phải lựa chọn về quê vì không có việc làm.
Không còn tiền, chấp nhận bồng bế theo con nhỏ trong hành trình vạn dặm rời các tỉnh phía Nam.
những ngày qua từng nhóm người đê xe máy chở theo con nhỏ cùng đồ đạc lĩnh kỉnh nối đuôi vượt hành

tỉnh phía nam phần lớn những người này là lao động phổ thông ở các tỉnh phía nam dịch bệnh bùng phát kéo dài khiến
dịch bệnh bùng phát kéo dài khiến
dịch bệnh bùng phát kéo dài khiến họ bị thất nghiệp khó khăn chồng chắc nên

Trong dòng người ấy có vợ chồng anh Sàng A Pháo và con trai quê ở Lào Cai.
Gia đình anh Pháo rời Đồng Nai từ ngày 4 tháng 10, đến chiều ngày 7 tháng 10 thì về tới Hà Nội.
Anh Pháo kể, do dịch Covid-19 kéo dài, hai vợ chồng mất việc, không trụ được nữa, phải về quê kiếm việc.
Nghỉ chân tại trạm kiểm soát dịch covid mười chín ở đầu Cầu Giẽ làm thủ tục đi qua Hà Nội.
Chị Giàng Thị Trinh tranh thủ ngồi cho con 1 tháng tuổi bú sữa.
Cũng giống như nhiều gia đình khác, chị và chồng là anh Hầu A Sinh, quê ở Yên Bái.
Đã phải quyết định mang hai con nhỏ rời Bình Dương từ ngày 4 tháng 10 bằng xe máy.
Đứng bên cạnh anh Sình đều con gái lớn trước ngực, lưng đeo gia sản là những vật dụng cần thiết của cả gia đình trong hành trình về quê.
Có được giây phút nghỉ ngơi, anh Giàng A Sen bế con gái 2 tháng tuổi, còn vợ ngồi khai báo y tế.
Anh cho biết vợ mình là Giàng Thị Phan, quê ở Điện Biên.
Do dịch bệnh mất việc nên hai vợ chồng rời Đồng Nai về quê từ ngày 4 tháng 10.
Trong số những gia đình về quê, chủ yếu là các cặp vợ chồng trẻ do không có việc làm, không trụ được tiếp những tháng ngày dịch bệnh kéo dài.
Thậm chí có cặp vợ chồng mới vào các tỉnh phía Nam được 2 đến 3 tháng đã bị ảnh hưởng của dịch.
Trong đoàn người về quê tránh dịch, những đứa trẻ giống như những chiến binh nhí kiên cường cùng gia đình tham gia hành trình vạn dặm.
Khi được nghỉ ở trạm dừng chân, những đứa trẻ lạ lẫm ngơ ngác với những thứ quanh mình.
Có giây phút chơi đùa và đây cũng là thời điểm được bố mẹ cho ăn uống.
Anh Giàng A Sen bế trên tay đứa con gái được 2 tháng tuổi cho biết.
Đêm qua mưa to quá, phải trú hết mưa mới đi tiếp.
Dọc đường, gia đình anh được bà con nhân dân giúp đỡ rất nhiều.
Anh Lê Văn Tiến cùng vợ là chị Lý Mùi Nhất, quê ở Sơn La, dừng nghỉ chân tại chốt Cầu Giẽ.
Anh Tiến cho biết, vợ chồng tôi chạy xe máy từ Bình Dương ra.
Đêm qua mưa to quá nên phải dừng nghỉ, đến sáng nay mới tiếp tục từ Thanh Hóa ra đến Hà Nội.
Gia đình Sòng A Sánh ở Sơn La tháng 3 năm 2021 mới vào Bình Dương làm công ty gỗ.
Dịch Covid-19 ập đến, công ty tạm dừng hoạt động, không có việc làm để trang trải sinh hoạt.
Vợ chồng Sòng A Sánh quyết định về quê.
Nhằm giảm tải cho khu cách ly tập trung, đồng thời giúp người dân thoải mái hơn trong sinh hoạt.
An Giang cho người dân về nhà cách ly khi có kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2.
Tính từ ngày 1 tháng 10 đến chiều ngày 7 tháng 10, An Giang đón trên 43.000 công dân.
Từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai và Long An về địa phương.
Tuy nhiên, dòng người hồi hương đã giảm mạnh.
Bình quân những ngày trước đó, mỗi ngày đón từ 10 đến 12 nghìn người.
Nhưng trong ngày 7 tháng 10 chỉ đón khoảng 2.000 người dân.
Trong số này đã phát hiện 80 ca F0, nâng tổng số lên khoảng 300 F0.
Các điểm cách ly tập trung chủ yếu là trường học, trung tâm văn hóa, trung tâm học tập cộng đồng.
Điều kiện sinh hoạt, ăn ngủ, tắm giặt còn khó khăn.
Diện tích phòng nhỏ hẹp, người đông nên nguy cơ nhiễm chéo rất cao.
Do đó, An Giang quyết định sau khi người dân về từ vùng dịch.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2.
Kể cả trường hợp chưa được tiêm vaccine mũi nào cũng cho về quê cách ly tại nhà.
Vì bà con về đến đây đã quá mệt mỏi, cần về nhà để thoải mái hơn và được gần người thân.
Nhất là các em nhỏ.
Tuy nhiên, khi người dân về cách ly tại nhà.
Người dân phải cam kết với ban chỉ đạo phòng chống dịch tại địa phương.
Là phải ở nhà trong suốt thời gian cách ly.
Hạn chế tiếp xúc, thực hiện nghiêm khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Bước tiếp theo, trước khi đưa người dân về nhà cách ly.
Xem nơi ở có đảm bảo những điều kiện cơ bản để cách ly tại nhà hay không.
Nhất là xem trong gia đình có người già, người có bệnh nền.
Nếu có, phải đưa những trường hợp này đến nhà bà con tá túc.
Trước khi đưa người dân từ vùng dịch về cách ly tại nhà.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm cho biết.
Đã có những tín hiệu khả quan sau một tuần mở cửa kinh tế trở lại.
Theo chỉ thị 18 của thành phố.
Sau một tuần thực hiện bình thường mới.
Đa số người dân thành phố Hồ Chí Minh đã nhanh chóng thích ứng.
Linh hoạt trong điều kiện bình thường mới.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng ghi nhận ngày càng nhiều doanh nghiệp.
Cơ sở sản xuất kinh doanh, hộ kinh doanh hoạt động trở lại.
Đáp ứng nhu cầu đông đảo của người dân.
Tạo ra nhiều công ăn việc làm.
Trong 3 ngày đầu tiên thực hiện chỉ thị 18.
Thành phố Hồ Chí Minh có 5.279 doanh nghiệp hoạt động trở lại.
Và con số này tăng lên hơn 9.200 doanh nghiệp vào ngày 6 tháng 10.
Đối với hoạt động của các khu công nghiệp và khu chế xuất.
Trước ngày 1 tháng 10, có khoảng 70.000 trên 200.
Lao động làm việc, chiếm 24.
Có 746 trên 1.412 doanh nghiệp hoạt động, chiếm 52%.
Thì đến ngày 6 tháng 10 đã có 164.000 lao động làm việc.
Đạt 56,8% và 972 doanh nghiệp hoạt động, tương đương gần 69.
Riêng khu công nghiệp công nghệ cao tp hcm.
Hiện đã có 27.300 công nhân làm việc trở lại.
Chiếm 54,6% và 88 doanh nghiệp hoạt động, tương đương với.

Dù số lượng doanh nghiệp hoạt động trở lại gia tăng.
Nhưng số lao động làm việc vẫn ở mức trung bình.
Gây áp lực lên bài toán lao động đối với tp hcm.
Nhất là khi số lượng người dân về quê vẫn còn gia tăng trong thời gian tới.
Tính đến ngày 6 tháng 10.
Đã có 19 quận huyện và thành phố Thủ Đức được đề nghị công nhận kiểm soát dịch.
Riêng quận Bình Tân và huyện Bình Chánh chưa đề nghị công nhận kiểm soát dịch.
Liên quan đến phương án đi lại giữa thành phố Hồ Chí Minh và bốn tỉnh giáp ranh.
Đồng Nai, Bình Dương, Long An và Tây Ninh.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã gửi văn bản đến bốn tỉnh.
Đề nghị thống nhất phương án và tạo điều kiện cho người lao động di chuyển bằng xe đưa rước và xe cá nhân.
Đến nay, tp Hcm đã nhận được góp ý của các tỉnh và hoàn chỉnh phương án.
Tuy nhiên, do yêu cầu của các tỉnh khác nhau về cách ly y tế, tiêm vaccine, xét nghiệm.
Nên không thể thống nhất phương án đi lại chung giữa tp hcm và bốn tỉnh nêu trên.
Do đó, Sở Giao thông Vận tải đang hoàn thiện phương án xây dựng phương án đi lại.
Giữa riêng thành phố Hồ Chí Minh với từng tỉnh.
Sớm ban hành để người lao động và các đối tượng khác đi lại thuận tiện.
Bản tin toàn cảnh Covid chiều 8 tháng 10 xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh.
Của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ.